Một thông tin đáng chú ý trong buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao diễn ra vào ngày hôm nay.
Đó là người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng nhận định rằng việc tòa án Mỹ kết luận.
Thuốc diệt cỏ Monsanto có thể gây ra ung thư là chứng cứ cho thấy thuốc diệt cỏ được sử dụng trong chiến tranh Việt Nam.
Có tác hại trực tiếp đến cơ thể con người.
Trả lời câu hỏi của phóng viên trước việc tòa án San Francisco kết luận thuốc diệt cỏ Roundup do Monsanto.
Công ty từng sản xuất thuốc diệt cỏ sử dụng trong chiến tranh Việt Nam có thể là yếu tố gây ung thư.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Tôi cho rằng đây là một cái chứng cứ nữa cho thấy cái thuốc diệt cỏ có tác hại trực tiếp lên cơ thể của con người.
Là một quốc gia đã từng chịu hậu quả rất là nặng nề của chiến tranh.
Trong đó có cái tác động lâu dài và nghiêm trọng của chất độc.

Công ty cung cấp thuốc diệt cỏ cho quân đội Hoa Kỳ trong chiến tranh phải có trách nhiệm giúp đỡ.
Hỗ trợ khắc phục hậu quả chất độc da cam, dioxin gây ra cho con người và môi trường Việt Nam.
Việt Nam hoan nghênh Quốc hội và Chính phủ Hoa Kỳ đã hỗ trợ giải quyết hậu quả chiến tranh tại Việt Nam.
Đây cũng là việc làm và nhận được sự ủng hộ rộng rãi của nhân dân hai nước.
Chúng tôi mong muốn những nỗ lực này sẽ được tiếp tục trong thời gian tới.
Với sự tham gia của các công ty, trong đó có Monsanto.
Nhận định về khả năng tha bổng của công dân Đoàn Thị Hương vào phiên xử ngày 1 tháng 4 sắp tới.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Cho đến nay, Chính phủ Việt Nam đã và đang thực hiện nhiều biện pháp bảo hộ công dân đối với công dân Đoàn Thị Hương.
Việt Nam sẽ tiếp tục thực hiện các biện pháp bảo hộ ngoại giao, lãnh sự, pháp lý ở mức cao nhất để đảm bảo.
Công dân Đoàn Thị Hương được xét xử công bằng, khách quan và được.